Do ảnh hưởng của bão số 6 nên tại thành phố Đà Nẵng từ ngày hôm qua mưa lớn đã gây ngập cục bộ một số tuyến đường ở khu vực trung tâm.
Để chủ động ứng phó với diễn biến thất thường của mưa bão, công an các đơn vị địa phương tại thành phố Đà Nẵng luôn duy trì quân số.
Túc trực 24 trên 24 và sẵn sàng hỗ trợ người dân.
Và lúc này chúng ta sẽ kết nối với phóng viên Thùy Linh, thường trú ANTV tại Đà Nẵng để có thêm thông tin chi tiết.
Hiện tại thì tôi đang có mặt tại khu vực ven biển Phạm Văn Đồng.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 6, từ đêm hôm qua thì mưa lớn đã khiến cho một số tuyến đường trung tâm của thành phố Đà Nẵng ngập cục bộ trong một thời gian ngắn.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng cũng đã triển khai quân số ứng trực 24/24 tại những khu vực địa bàn sung yếu như là âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Để hỗ trợ ngư dân xử lý những tình huống khi có sự cố xảy ra.
Và trong sáng ngày hôm nay thì thời tiết tại Đà Nẵng khá êm, mưa lớn chỉ xuất hiện theo từng đợt với sóng biển cao từ 1 đến 2 mét.
Hiện tại vẫn chưa có.
Thiệt hại về người và tài sản do bão số 6 gây ra.
Trong những ngày tới, dự báo mưa lớn sẽ còn kéo dài.
Thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng triển khai các biện pháp phòng chống ngập úng.
Tại một số khu vực xung yếu, địa bàn trũng thấp hoặc là những khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng bởi mưa lớn và sạt lở đất.
Thì Ủy ban nhân dân các quận huyện tại Đà Nẵng cũng đã sẵn sàng các kế hoạch di dân trong trường hợp thời tiết diễn biến thất thường.